Thưa quý vị, chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với đồng chí Phay Vanh Sít Thi Chanh, trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt.
Tại buổi tiếp, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng đồng chí Phay Vanh Sít Thi Tranh và đồng chí Sakda Sayja Song Khăm được Bộ An ninh Lào bổ nhiệm làm trưởng và phó trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam.
Chúc hai đồng chí hoàn thành tốt nhiệm vụ trên cương vị công tác mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị công tác mới, các đồng chí trưởng và phó trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được của các đồng chí nhiệm kỳ trước.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam, triển khai có hiệu quả các chương trình, kế hoạch hợp tác giữa hai bộ, góp phần làm sâu sắc quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước nói chung, giữa lực lượng công an hai nước nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với sự nỗ lực, quan hệ chặt chẽ giữa lực lượng công an Việt Nam và lực lượng an ninh Lào, hai nước sẽ sớm vượt qua những khó khăn, thách thức do đại dịch COVID-19 gây ra.
Chân thành cảm ơn tình cảm sâu nặng, nghĩa tình mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho Đảng, Nhà nước, nhân dân cũng như Bộ An ninh Lào những năm qua.
Đồng chí Phay Vanh Sít Thi Chanh khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào luôn nhận được và trân trọng sự giúp đỡ và hỗ trợ đặc biệt của Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Trong đó có Bộ Công an Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng dân tộc trước đây cũng như sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chúc mừng sự hợp tác hiệu quả giữa Bộ An ninh Lào và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua, nhất là trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự ở mỗi nước.
Đồng chí Phay Vanh Sít Thi Tranh tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước Lào, Việt Nam sẽ ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, phục vụ thiết thực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi quốc gia.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Bộ Tổng tham mưu, sáng ngày hôm nay ngày 26 tháng 8,
Tại Hội trường Bộ Quốc phòng đã diễn ra hội thảo khoa học với chủ đề Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội thảo.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu tham luận tại hội thảo.
Cùng dự còn có các đồng chí trong lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng, đại diện lãnh đạo Viện Lịch sử Việt Quân sự Việt Nam và các cơ quan đơn vị của Bộ Quốc phòng, các chuyên gia, nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong và ngoài quân đội.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Thượng tướng Phan Văn Giang khẳng định, hội thảo khoa học được tổ chức nhằm ôn lại chặng đường xây dựng phát triển chiến đấu chiến thắng vẻ vang.
Tiếp tục khẳng định và tôn vinh, tri ân những đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ chiến sĩ, công nhân viên chức quốc phòng của cơ quan tham mưu chiến lược trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Hội thảo đã nhận được gần 90 tham luận của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Tổng tham mưu, các nhà khoa học trong và ngoài quân đội, các nhân chứng lịch sử.
Mỗi tham luận là một công trình khoa học độc lập, làm sáng rõ những vấn đề cụ thể, góp phần làm sáng tỏ và sâu sắc nhiều nội dung quan trọng.
Trình bày tham luận tại hội thảo, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an đã phân tích làm rõ vai trò của Bộ Tổng tham mưu trong việc thực hiện nhiệm vụ phối hợp giữa Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân.
Được tổ chức vào dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Bộ Tổng tham mưu, hướng tới Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Hội thảo một lần nữa làm sâu sắc hơn giá trị của những chiến công, bài học của chiến thắng, ý nghĩa thắng lợi của Bộ Tổng tham mưu suốt 3 phần tư thế kỷ xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Qua đó đúc rút ra những bài học hay, kinh nghiệm quý là cơ sở quan trọng để Bộ Tổng tham mưu tiếp tục vận dụng và thực hiện nhiệm vụ tham mưu cho Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Chỉ đạo chỉ huy xây dựng quân đội nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, góp phần tạo môi trường hòa bình ổn định để xây dựng và phát triển đất nước trong thời kỳ mới.
Chiều 25 tháng 8, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có chuyến thăm và làm việc với Công an tỉnh Nghệ An về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và công tác hồ sơ nghiệp vụ 8 tháng đầu năm.
Tại Nghệ An, 8 tháng đầu năm, tội phạm về trật tự xã hội được tập trung phòng ngừa, kìm giữ, làm giảm 7,7% so với cùng kỳ.
Không xảy ra tội phạm có tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Công an Nghệ An đã tập trung tham mưu Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, chỉ đạo huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị tham gia công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tập trung triển khai đồng bộ, quyết liệt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hàng năm.
Trong đó năm 2020 tiếp tục xác định xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc ở vùng giáo, vùng đặc thù, góp phần nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở là trọng tâm đột phá.
Bên cạnh đó, tập trung tuyên truyền, vận động cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân tham gia xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phù hợp với tình hình ở từng địa bàn, lĩnh vực địa phương, mang lại hiệu quả.
Đặc biệt, trên địa bàn tỉnh đã xây dựng, duy trì hiệu quả 58 loại mô hình tại 1.443 khu dân cư, xã, phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp.
Trong nhiệm kỳ đã xây dựng mới 6 mô hình vùng giáo, triển khai tại 56 giáo xứ, giáo họ, 4 mô hình vùng miền núi dân tộc, triển khai tại 85 khu dân cư.
Đặc biệt có 8 mô hình được Bộ Công an thông báo biểu dương nhân rộng toàn quốc.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và đánh giá cao những thành tích Công an Nghệ An đạt được trong 8 tháng đầu năm.
Đặc biệt là trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an Nghệ An phát huy những kết quả đạt được, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tập trung nhân rộng và xây dựng mới các mô hình điển hình tiên tiến, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong hai ngày 25 và 26 tháng 8, Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức thành công Đại hội đại biểu lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2020.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo đại hội.
Đồng chí Thứ trưởng biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Trách nhiệm, đoàn kết, nhất trí, khắc phục khó khăn.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã thực hiện thắng lợi nghị quyết đề ra.
Chủ động làm tốt công tác thông tin tuyên truyền về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Tăng cường các tác phẩm đấu tranh phòng chống diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm.
Chất lượng các tác phẩm báo chí xuất bản được nâng cao, nhiều tác phẩm đoạt giải cao trong các cuộc thi, giải báo chí, kỳ liên hoan, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhấn mạnh yêu cầu đặt ra trong nhiệm kỳ tới là nâng cao năng lực sức chiến đấu của Đảng bộ, không ngừng đổi mới sáng tạo, xây dựng đơn vị trở thành cơ quan truyền thông hội tụ, chủ lực, đa phương tiện, góp phần bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, chủ động, đổi mới, phát triển.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhận thức đúng, đầy đủ về những cơ hội, thách thức đặt ra trong công tác truyền thông giai đoạn hiện nay và thời gian tới.
Từ đó có những đột phá đổi mới tư duy, ứng dụng khoa học công nghệ để nâng cao chất lượng sản phẩm truyền thông, sớm đưa mô hình truyền thông hội tụ vào hoạt động.
Xây dựng một cái chiến lược đàng hoàng, kỹ năng tổng hợp chắt lọc thông tin. Đấy, đọc nhưng phải hiểu tổng hợp, nhanh chóng phân tích chính xác. Đấy, rồi sự hợp tác tham gia của độc giả, rồi tư duy đa phương tiện thông tin, nhưng nhanh chóng nhưng phải đảm bảo là cái tính chính xác.
Yêu cầu đúng nhưng mà trúng nhưng phải hay, đúng quan điểm, đúng đường lối, đúng pháp luật, trúng những vấn đề thực tiễn đặt ra nhưng phải yêu cầu là phải hay. Năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu tiếp tục nắm chắc tình hình.
Kịp thời đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, các biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa.
Tập trung tuyên truyền xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Chú trọng công tác kiểm tra giám sát, nhất là công tác tự kiểm tra giám sát, tìm ra nguyên nhân để xử lý kịp thời.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhiệm kỳ 2020-2025.
Đồng thời bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo Đại hội đại biểu lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Báo cáo chính trị tại đại hội nêu rõ, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy là cơ sở giáo dục đào tạo chuyên ngành rất đặc biệt.
Có bề dày truyền thống 44 năm xây dựng và phát triển.
Nhà trường đã đào tạo nguồn nhân lực phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên toàn quốc.
Và hàng nghìn học viên cho Bộ An ninh Lào, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, Bộ Quốc phòng và các bộ ngành địa phương trên cả nước.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ nhà trường đã đoàn kết, chủ động, sáng tạo, lãnh đạo toàn diện các mặt công tác với quyết tâm chính trị cao.
Các chỉ tiêu trong nhiệm kỳ đều hoàn thành.
Trong đó có một số chỉ tiêu vượt, các lĩnh vực công tác có chuyển biến tích cực với nhiều kết quả nổi bật.
Đặc biệt đã có những đột phá trong giáo dục đào tạo theo hướng mở thêm chuyên ngành đào tạo, đào tạo sau đại học, mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế.
Tỷ lệ học sinh xuất sắc giỏi chiếm 30 40%, phân loại rèn luyện tốt, khá chiếm 80.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh việc đặc biệt chú trọng đào tạo, xây dựng đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, cơ cấu hợp lý, đồng bộ theo quy mô, đạt chuẩn về trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Thực hiện tốt phương châm học đi đôi với hành, lý luận gắn với thực tiễn, nhà trường gắn liền với xã hội, tăng cường phối hợp hơn nữa với các đơn vị nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các tỉnh thành phố trong giảng dạy, tăng cường luyện tập và giải quyết các tình huống nghiệp vụ để sinh viên ra trường có thể thích ứng với các nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu các cấp ủy Đảng và cán bộ đảng viên trong toàn Đảng bộ tiếp tục đổi mới về phương thức lãnh đạo, nâng cao năng lực và sức chiến đấu, giữ vững kỷ cương kỷ luật.
Phát huy vai trò trách nhiệm, tính nêu gương và trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị, xây dựng Đảng bộ nhà trường thực sự trong sạch, vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức.

Đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy cùng các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an và lãnh đạo tỉnh Nghệ An.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Nghệ An đã bám sát sự lãnh đạo trực tiếp, toàn diện, tuyệt đối của Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Nghệ An.
Đảng bộ Công an tỉnh đã tập trung lãnh đạo hoàn thành và hoàn thành vượt mức.
Các mục tiêu, nhiệm vụ mà Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 13 đề ra.
An ninh chính trị đạt nhiều kết quả quan trọng, đã làm thất bại hoàn toàn âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch, phản động, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế quan trọng, các sự kiện chính trị xã hội lớn.
Tội phạm xâm phạm trật tự xã hội giảm 3,1%, không có băng nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đấu tranh có hiệu quả tội phạm về ma túy, tín dụng đen.
5 năm liền, Công an Nghệ An xếp thứ nhất trong toàn lực lượng công an nhân dân về công tác cải cách hành chính.
Được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc, Tỉnh ủy tặng bằng khen Đảng bộ trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương những nỗ lực, cố gắng của Đảng bộ Công an tỉnh Nghệ An trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng thời nêu ra nhiều khó khăn, thách thức đặt ra đối với Đảng bộ Công an tỉnh trong nhiệm kỳ tới.
Trong đó, cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Nhất là nghị quyết Trung ương 4, xây dựng công an tỉnh theo hướng vững mạnh, xây dựng công an cấp huyện theo hướng toàn diện.
Tiếp tục hoàn thiện tăng cường công an chính quy xuống đảm nhận các chức danh công an xã, thị trấn, xây dựng công an xã phường, thị trấn phải theo hướng bám cơ sở.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Nghệ An khóa 14 và bầu đại biểu chính thức tham dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nghệ An nhiệm kỳ